Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều qua 21 tháng 7,
Vùng áp thấp đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Biển Đông.
Đây là áp thấp nhiệt đới thứ năm trong năm 2017 hoạt động ở khu vực này.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7 từ 50 đến 60 km một giờ.
Giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 22 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Hải Nam của Trung Quốc.
Khoảng 240 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 10 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển khu vực phía Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau.
Có mưa rào và rông mạnh, gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khu vực Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh từ cấp 6 đến cấp 8.